Nhân chuyến thăm và tham dự Ngày hội Văn hóa Dân tộc Giao toàn quốc lần thứ nhất tại tỉnh Tuyên Quang.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tới dâng hương, dâng hoa tưởng nhớ Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại đền thờ Chủ tịch Hồ Chí Minh dưới chân núi Thổ Sơn, trong khuôn viên quảng trường Nguyễn Tất Thành.
Thành kính ghi lưu bút tại đền thờ Chủ tịch Hồ Chí Minh, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân viết.
Hai năm qua, kể từ ngày Đại hội Quốc dân Tân Trào do bác lãnh đạo.
Quốc hội Việt Nam tiếp nối truyền thống của các thế hệ đi trước, viết thêm những trang sử vàng cho dân tộc Việt Nam.
Chúng con nguyện sẽ học tập, làm theo lời Bác để xứng đáng là người đại biểu nhân dân.
Tiếp đó, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn công tác đã tới thăm nơi ở, nơi làm việc.
Hầm an toàn của Chủ tịch Tôn Đức Thắng từ cuối năm 1952 đến tháng 7 năm 1955.
Tại đây, Chủ tịch Tôn Đức Thắng đã chủ trì hội nghị toàn quốc của Ủy ban Liên Việt.
Soạn thảo nội dung tài liệu.
Trì kỳ họp lần thứ ba đại biểu Quốc hội khóa 1.
Chủ tịch Quốc hội cũng đã đến thăm nhà lưu niệm khu di tích Ban Thường trực Quốc hội tại xã Trung Yên, Sơn Dương.
Nhà lưu niệm khu di tích Ban Thường trực Quốc hội đã lưu giữ được rất nhiều tư liệu quý giá về Quốc hội nước ta.
Đặc biệt là trong giai đoạn Quốc dân Đại hội và cuộc tổng tuyển cử bầu ra Quốc hội đầu tiên cho đến các khóa Quốc hội sau này.
Ghi lưu niệm tại đây, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh.
Khu di tích Ban Thường trực Quốc hội có ý nghĩa quan trọng giáo dục truyền thống của Quốc hội Việt Nam trong sự nghiệp.
Tranh, bảo vệ, xây dựng và phát triển đất nước.
Cũng tại huyện Sơn Dương, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn công tác đã tới thăm.
Tặng quà vui Tết Trung thu với các cháu học sinh trường tiểu học Tôn Đức Thắng.
Trường trung học cơ sở Trung Yên, xã Trung Yên và trường tiểu học Tuân Lộ, trường trung học cơ sở Tuân Lộ, xã Tuân Lộ.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ vui mừng được về thăm và vui Tết Trung thu với các cháu học sinh.
Chúc mừng những kết quả học tập, rèn luyện mà các cháu đã đạt được trong năm học vừa qua.
Chủ tịch Quốc hội đánh giá cao các cấp, ngành tỉnh Tuyên Quang đã có nhiều hoạt động thiết thực chăm lo đời sống văn hóa.
Tinh thần cho nhân dân, đặc biệt là cho trẻ em.
Trong đó có đêm hội Thành Tuyên với các hoạt động vui Tết Trung thu độc đáo dành riêng cho thiếu nhi.
Thân mật trò chuyện với các cháu học sinh, Chủ tịch Quốc hội nêu rõ, Đảng và Nhà nước ta luôn chăm lo.
Ưu tiên nguồn lực để thực hiện các chính sách dành cho trẻ em, những chủ nhân tương lai của đất nước.
Nhấn mạnh Tuyên Quang là mảnh đất lịch sử, giàu truyền thống cách mạng, là thủ đô khu giải phóng, thủ đô kháng chiến.
Chủ tịch Quốc hội cũng nhắn nhủ với các cháu học sinh cần cố gắng chăm ngoan, học giỏi.
Đền đáp công ơn sinh thành, dưỡng dục của ông bà, cha mẹ, các thầy giáo, cô giáo.
Kế thừa xứng đáng truyền thống cách mạng tốt đẹp của các thế hệ đi trước.
Chủ tịch Quốc hội hy vọng trong tương lai sẽ có những học sinh trong số các cháu học sinh hôm nay.
Sẽ trở thành đại biểu Quốc hội, tham gia vào cơ quan quyền lực nhà nước tối cao.
Đại diện cho ý chí, nguyện vọng của nhân dân.